Thưa quý vị, sáng ngày 2 tháng 10, hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì phát biểu khai mạc hội nghị. Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng điều hành phiên khai mạc.
Mở đầu hội nghị, Trung ương dành một phút tưởng niệm Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành và các nạn nhân đã thiệt mạng trong các đợt thiên tai hỏa hoạn.
Tại hội nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, Trung ương sẽ bàn và cho ý kiến kết luận về các vấn đề tình hình kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước năm 2023, kế hoạch năm 2024, kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm từ 2024 đến 2026 và lộ trình thực hiện chế độ tiền lương mới.
tổng kết mười năm thực hiện nghị quyết trung ương năm khóa mười một về một số vấn đề chính sách xã hội giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tổng kết 20 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 9 về phát huy sức mạnh đại đoàn kết.
Toàn dân tộc vì dân giàu, nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ, văn minh.
Tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về xây dựng đội ngũ trí thức trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 14 và một số vấn đề quan trọng khác.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu quan trọng đề cập những nội dung chính Trung ương sẽ thảo luận và cho ý kiến tại hội nghị lần này.
Trong đó, về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2023-2024, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh yêu cầu Trung ương tập trung cho ý kiến về những nhiệm vụ giải pháp chủ yếu.
Đề nghị các đồng chí Trung ương nghiên cứu thật kỹ tờ trình và các báo cáo của Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Tập trung thảo luận, phân tích sâu những đặc điểm nổi bật của năm 2023, làm rõ những kết quả đã đạt được, những hạn chế yếu kém còn tồn tại.
Những khó khăn vướng mắc phải giải quyết, những thách thức phải tiếp tục vượt qua, chỉ ra những nguyên nhân khách quan, chủ quan và bài học kinh nghiệm.
Dự báo những khả năng, những tình huống sắp tới, trước hết là từ nay đến cuối năm 2023 và năm 2024 với tinh thần thật sự khách quan, toàn diện.
Từ đó xác định rõ ràng, đúng đắn những quan điểm phát triển, tư tưởng chỉ đạo, mục tiêu tổng quát.
Một số chỉ tiêu cơ bản quan trọng và những nhiệm vụ giải pháp chủ yếu của những tháng còn lại của năm 2023 và cho năm 2024.
Trong đó có sự cần thiết đúng đắn của việc thực hiện chế độ tiền lương mới từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Một trong những nội dung quan trọng tại kỳ họp lần này, Trung ương sẽ cho ý kiến về quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương khóa 14.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, việc quy hoạch cán bộ là khâu mở đầu.
Có ý nghĩa cực kỳ quan trọng, là cơ sở để làm tốt công tác đào tạo, bồi dưỡng, điều động, bổ nhiệm.
Sử dụng cán bộ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị Trung ương phát huy trí tuệ, nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Cho ý kiến những vấn đề trọng đại, phức tạp, nhạy cảm, có ý nghĩa rất quan trọng đối với việc hoàn thành nhiệm vụ chính trị.
Của Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 từ nay đến hết nhiệm kỳ.
Theo chương trình, hội nghị làm việc đến ngày 8 tháng 10.
Cũng tại hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định thi hành kỷ luật.
Cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với ông Lê Đức Thọ, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bến Tre.
Và ông Trịnh Văn Chiến, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Đảng đoàn.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đã biểu quyết thống nhất để ông Điều Cré.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Đắk Nông thôi giữ chức vụ Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13.
Còn vào chiều nay, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an đã chủ trì họp báo.
Thông báo tình hình kết quả công tác công an quý 3, nhiệm vụ công tác trọng tâm quý 4 năm 2023.
Nhiều vấn đề mà dư luận xã hội và báo chí quan tâm cũng đã được lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ Công an trao đổi thông tin cụ thể.
quý ba năm hai nghìn hai mươi ba
2023, lực lượng.
Công an đã tập trung triển khai đồng bộ, có hiệu quả các nhiệm vụ công tác lớn, trọng tâm.
Nhiều mặt công tác đạt và vượt chỉ tiêu đề ra, góp phần tạo chuyển biến tích cực trong đời sống nhân dân.
Được người dân đón nhận hưởng ứng.
Trong quý 3 đã điều tra, khám phá hơn 10.000 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Đạt tỷ lệ 80,80%, bắt xử lý hơn 19.600 đối tượng, triệt phá 23 băng nhóm tội phạm.
Triển khai thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Chính phủ về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy đối với trung cư mini và nhà trọ có mật độ người ở cao.
Thành lập các tổ công tác trực tiếp tháo gỡ khó khăn, vướng mắc trong thẩm duyệt, nghiệm thu, khắc phục những tồn tại về điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại họp báo, đại diện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu đã thông tin thêm về số tiền hơn 8.600 tỷ đồng.
Mà tập đoàn Tân Hoàng Minh đã nộp khắc phục, các nhà đầu tư là bị hại sẽ được nhận lại tài sản theo đúng thủ tục tố tụng.
Cơ quan điều tra xác định số bị hại là hơn 6.000 người, đã thu hồi hơn 8.600 tỷ đồng.

Nhiều câu hỏi dư luận quan tâm liên quan đến đấu giá biển số xe cũng đã được lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông thông tin chi tiết.
Hiện đã có 76 người hoàn thành nghĩa vụ tài chính với 16 tỷ đồng và 3 người đã đăng ký xe.
Tất cả khách hàng sau khi trúng đấu giá đã ký biên bản xác nhận, cho thấy nhu cầu rất thật của người dân để được sở hữu biển số xe mong muốn.
Khen thưởng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác đoàn, phong trào thanh niên, vinh danh các nhà giáo trẻ tiêu biểu, sinh viên năm tốt cấp bộ năm học 2022-2023. Thưa quý vị, chuyến công tác của Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tham dự tuần lễ cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Kết hợp hoạt động song phương tại Hoa Kỳ và thăm chính thức Cộng hòa Liên bang Brazil đã thành công tốt đẹp.
Thế nhưng lợi dụng sự kiện này, các thế lực thù địch phản động vẫn tung ra những luận điệu xuyên tạc.
Mối quan hệ hợp tác, đường lối ngoại giao của Việt Nam với các nước trên thế giới.
Tiểu mục nhận diện và đấu tranh tuần này sẽ bàn sâu về vấn đề này với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị khán giả.
Vừa qua, Thủ tướng Phạm Minh Chính cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã có một lịch trình hoạt động dày đặc.
Tại ba thành phố lớn của Hoa Kỳ, từ San Francisco đến thủ đô Washington DC và New York, từ ngày 17 đến ngày 23 tháng 9.
Chuyến công tác của Thủ tướng diễn ra ngay sau.
Chuyến thăm chính thức của Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden tới Việt Nam với việc hai nước nhất trí nâng cấp quan hệ song phương.
Lên đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững.
Chuyến công tác này của Thủ tướng có ý nghĩa quan trọng trong truyền tải thông điệp lớn của Đảng.
Nhà nước và Chính phủ Việt Nam đến Hoa Kỳ và bạn bè quốc tế về một Việt Nam yêu chuộng hòa bình, hợp tác và hội nhập.
Tham dự tuần lễ cấp cao khóa 78 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, Thủ tướng đã phát biểu tại phiên thảo luận chung cấp cao Đại hội đồng.
Và phát biểu tại các hội nghị thượng đỉnh, hội nghị cấp cao của Liên Hợp Quốc về các vấn đề mang tính toàn cầu, toàn dân như biến đổi khí hậu, ứng phó đại dịch.
Chỉ có lòng tin, sự chân thành và đoàn kết trên phạm vi toàn cầu với sự củng cố vai trò của Liên Hợp Quốc, với sự tham gia tích cực của tất cả các quốc gia.
Mới có thể giúp chúng ta cùng nhau giải quyết những khó khăn, vượt qua thách thức, thúc đẩy hòa bình, hợp tác, phát triển thịnh vượng trên toàn thế giới.
Cũng như ở từng quốc gia, khu vực, mang lại hạnh phúc, ấm no cho mọi người.
Dịp này, Thủ tướng Chính phủ có gần 20 cuộc tiếp xúc song phương với lãnh đạo các nước, tổ chức quốc tế và chính trị gia Hoa Kỳ như Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, Chủ tịch Cuba.
Thủ tướng Thái Lan, Tổng thống Rumani, Tổng thống Slovenia, Tổng thống Phần Lan.
Tại các cuộc gặp, các đối tác đều thể hiện coi trọng vị thế, vai trò và tiếng nói tích cực của Việt Nam.
Lãnh đạo nhiều nước ủng hộ tầm quan trọng của việc giải quyết hòa bình tranh chấp ở Biển Đông trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Trong đó có UNCLOS 1982, đảm bảo an ninh an toàn, tự do hàng hải, hàng không ở Biển Đông.
Cũng trong dịp này, chúng ta thiết lập quan hệ ngoại giao thêm với Tonga, đưa tổng số nước có quan hệ ngoại giao với Việt Nam lên 193 nước.
Trong chuyến công tác này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính có nhiều hoạt động song phương với Hoa Kỳ.
Thủ tướng khẳng định tinh thần gác lại quá khứ, hướng đến tương lai vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững giữa hai nước.
Đối với Brazil, chuyến thăm chính thức lần này của Thủ tướng Phạm Minh Chính là chuyến thăm Brazil lần thứ 5 của lãnh đạo cấp cao Việt Nam.
Kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao năm 1989 và là chuyến thăm đầu tiên sau 16 năm.
Có thể nói, chuyến công tác của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã truyền tải thông điệp lớn của Đảng.
Nhà nước và Chính phủ Việt Nam đến Hoa Kỳ, Brazil và bạn bè quốc tế về một Việt Nam hòa bình, hợp tác và hội nhập.
Tham gia tích cực hơn, chủ động hơn và hiệu quả hơn với các tiến trình quốc tế.
Chuyến công tác của Thủ tướng và đoàn cán bộ cấp cao Việt Nam được báo chí trong nước và quốc tế phản ánh đậm nét.
Xong, lợi dụng sự kiện này, các thế lực thù địch phản động tung ra những luận điệu xuyên tạc mối quan hệ hợp tác.
Xuyên tạc đường lối đối ngoại, chính sách ngoại giao của nước ta.
Các đối tượng vẽ ra câu chuyện Việt Nam nâng cấp quan hệ trước đó là vì trước những diễn biến phức tạp.
Tranh chấp trên Biển Đông. Họ dựng lên việc Việt Nam cần phải dựa vào Hoa Kỳ, vào châu Âu.
Thì mới thoát khỏi ảnh hưởng nước khác, mới phát triển được đất nước, bảo vệ được lãnh thổ.
Trước, trong và sau chuyến thăm của Thủ tướng, các tổ chức phản động sống lưu vong.
Các hãng truyền thông định kiến với Việt Nam ở hải ngoại phát tán nhiều bài viết với nội dung xấu độc.
Để kêu gọi chính phủ Hoa Kỳ gây sức ép vấn đề dân chủ nhân quyền với Việt Nam.
Các bài viết trên cho rằng quan hệ Việt-Mỹ sẽ không phát triển nếu dân chủ nhân quyền ở Việt Nam không được cải thiện.
Đồng thời bôi nhọ mối quan hệ này không thực chất. Các thế lực thù địch.
Chọn các vấn đề nhạy cảm, trong đó có vấn đề đối ngoại.
Mà nó khoét sâu rất nguy hiểm ở cái chỗ, tức là việc không có thì nó nói thành có.
Hoặc việc nó chỉ là thế này, nó lại thổi phồng lên là thế khác.
Và mục đích cuối cùng của nó là nhằm hạ bệ cái vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Thật ra những luận điệu này nó nằm trong tổng thể hoạt động tuyên truyền các quan điểm sai trái.
Để là xuyên tạc cái chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Và nhân đây thì tôi cũng xin nhắc lại thì có phát biểu của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Đó là Việt Nam không chọn bên mà chọn lẽ phải.
Xu thế thời đại là hòa bình, hợp tác và phát triển.
Từ khi Đảng, Nhà nước ta ra đời cho đến nay, thắng lợi trong công cuộc kháng chiến kiến quốc trước đây.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày nay khẳng định rõ.
Dân tộc ta luôn nhất quán thực hiện phương châm lấy nội lực, tự lực cánh sinh là chính, là quyết định.
Đồng thời coi trọng tăng cường đoàn kết hợp tác quốc tế.
Dựa vào nước này để chống lại nước kia hoàn toàn không có trong đường lối chính sách.
Và thực tiễn đối ngoại của Đảng, Nhà nước ta.
Ngoại giao của Việt Nam luôn kiên định đối ngoại độc lập tự chủ.
Vì hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển, đa phương hóa, đa dạng hóa.
Và hội nhập quốc tế toàn diện, sâu rộng.
Điều này tiếp tục được cụ thể hóa trong văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Phát huy cao nhất sức mạnh tổng hợp của toàn dân tộc, của cả hệ thống chính trị.
Kết hợp với sức mạnh thời đại, tranh thủ tối đa sự đồng tình ủng hộ của cộng đồng quốc tế.
Để bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân, chế độ xã hội chủ nghĩa, nền văn hóa và lợi ích quốc gia dân tộc.
Trong năm 2023 và những năm gần đây thì cùng với việc phát triển quan hệ với Mỹ.
Chúng ta đã triển khai rất là đồng đều cái việc tăng cường quan hệ hợp tác với các nước láng giềng.
Các nước khu vực, các nước lớn, các đối tác quan trọng rồi bạn bè truyền thống.
Cụ thể là với Trung Quốc, với Lào, Campuchia, Cuba, rồi Nga, Ấn Độ, vân vân.
Những cái bước triển khai rất bài bản và có lớp lang này.
Nó đã tạo ra được một cái thế trận đối ngoại nói chung.
Có thể nói là giúp cho chúng ta ở một cái thế nó rộng mở hơn, nó linh hoạt hơn.
Và có những cái dư địa để chúng ta phát triển quan hệ với tất cả các cái đối tác.
Thì tôi nghĩ đây là một cái bước có thể nói là đánh dấu cái sự trưởng thành của đối ngoại Việt Nam.
Vì vậy, bên cạnh việc mở rộng, tăng cường hợp tác quốc tế theo tinh thần.
Việt Nam là đối tác tin cậy và là thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Đảng, nhà nước ta luôn phát huy cao độ tinh thần đại đoàn kết toàn dân.
Chủ động tự lực tự cường nhằm thực hiện thắng lợi đường lối đổi mới, xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Tất cả những ai là tôn trọng độc lập, chủ quyền, thiết lập các cái quan hệ hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Trên cơ sở là cùng có lợi với Việt Nam thì đều là đối tác.
Còn bất kỳ thế lực nào có âm mưu và hành động chống lại là mục tiêu của.
Việt Nam trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, lật đổ chế độ xã hội chủ nghĩa.
Cũng như là xâm phạm độc lập chủ quyền và lợi ích quốc gia, dân tộc của Việt Nam thì đều là đối tượng của Việt Nam.
Chúng ta thấy rằng cái đường lối này có cái sức thu phục nhân tâm rất lớn.
Nó phản ánh một cái nguyện vọng của nhân dân ta.
Cũng như của các lãnh đạo Đảng, Nhà nước chúng ta là luôn luôn thực hiện nhất quán một cái khát vọng hòa bình.
Mà muốn có hòa bình.
Phải xây dựng mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp với tất cả các nước.
Miễn là những nước đó cùng có chung quan điểm, suy nghĩ và có lợi ích cho chúng ta.
Thực tế cho thấy sự phát triển mối quan hệ Việt Nam với các quốc gia trên thế giới là tất yếu khách quan.
Xu thế chung của thời đại, đồng thời đã chứng minh đường lối, chính sách đối ngoại đúng đắn của Đảng ta.
Thể hiện nét đặc sắc ngoại giao cây tre vì lợi ích của mỗi quốc gia dân tộc.
Đóng góp vào hòa bình, hợp tác, phát triển.
Trong khu vực và trên thế giới.
Hoàn toàn không có chuyện theo bên này, chống bên kia như luận điệu những kẻ xấu cố tình xuyên tạc, bịa đặt.
Tin an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa xe Thành Bưởi và xe 16 chỗ khiến 5 người chết.
Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam tài xế Hoàng Văn Tính.
Chú tỉnh Thừa Thiên Huế về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Như tin đã đưa.
Vào rạng sáng ngày 30 tháng 9.
Tính lái xe ô tô khách lưu thông trên quốc lộ 20 hướng từ Đồng Nai đi Lâm Đồng.
Khi đến xã Phú Vinh, huyện Định Quán, Tính đã cho xe lấn trái và tông vào ô tô 16 chỗ do tài xế Nguyễn Văn Cảnh.
chú tỉnh Bình Thuận điều khiển chở theo 9 hành khách.
Hậu quả tài xế Cảnh và 4 hành khách tử vong, 4 người khác bị thương.
Theo hệ thống camera giám sát hành trình, thời điểm xe khách Thành Bưởi gây tai nạn.
Xe này chạy với tốc độ 69 km một giờ, trong khi quy định tối đa là 50 km một giờ.
Dùng dao đâm làm bị thương một chiến sĩ công an và hai bảo vệ dân phố.
Huỳnh Quốc Chiến và Huỳnh Quốc Thắng đã bị công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh tạm giữ.
Vào tối ngày 30 tháng 9, Công an phường Long Thành Trung nhận được tin báo tại quán nhậu trên khu phố Long Trung.
Phường Long Thành Trung, thị xã Hòa Thành.
Xảy ra vụ gây rối đánh nhau.
Tổ công tác cùng đồng chí đại úy Nguyễn Thanh Toàn và ba đồng chí bảo vệ dân phố đã đến để giải quyết vụ việc.
Sau khi xác định được nhóm gây dối, tổ công tác đã mời các đối tượng về trụ sở.
Tuy nhiên, ba đối tượng là Huỳnh Tấn Khải, Huỳnh Quốc Chiến, Huỳnh Quốc Thắng không đồng ý và có hành vi đóng cửa rào.
Tấn công tổ công tác khiến một cán bộ công an và hai bảo vệ dân phố bị thương.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ một cây dựa, một dao tự chế, một thanh sắt. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã bắt giữ Lê Đình Tuấn, quê ở Quảng Bình, tạm trú tại quận Gò Vấp về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào sáng ngày 5 tháng 9 tại siêu thị Vincom Cộng Hòa nằm trên quận Tân Bình, nhân viên đến làm việc và phát hiện tủ trưng bày sản phẩm của công ty bị cậy phá.
Mất 24 sản phẩm trang sức trị giá 250 triệu đồng nên trình báo công an.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an xác định Tuấn từng có hai tiền án cùng với tội trộm cắp tài sản có dấu hiệu khả nghi.
Mời đến làm việc, Tuấn khai đã trốn trong nhà vệ sinh của siêu thị cho đến 0 giờ thì bắt đầu ra tay.
Để tránh bị phát hiện thì sau khi trộm tài sản, Tuấn thuê xe ôm di chuyển qua nhiều địa bàn, thay đổi nhận diện.
Khám xét nơi ở của Tuấn, cơ quan điều tra thu giữ toàn bộ tăng vật của vụ án được đối tượng cất giấu ở trần nhà.